các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Vaccine đã nhận hơn 2,9 triệu liều, đã tiêm 2,6 triệu liều, tỷ lệ sử dụng 89,2% số liều vaccine được cấp.

Vĩnh Long đã tiêm trên 1,1 triệu mũi.

Thành phố Cần Thơ đã tiêm mũi 1, người trên 18 tuổi là 95,9.
Tổng số liều vaccine đã nhận trên 1,3 triệu liều.
Đã tiêm trên 1,2 triệu liều, đạt chín mươi.
Thành phố đang cần 500.000 liều Verocell để tiêm mũi 2, đã có thông báo được cấp 200.000 liều, còn 300.000 liều chưa nhận.
Và 22.550 liều Pfizer để tiêm đủ hai mũi cho trẻ em.
An Giang nhận trên 2,4 triệu liều, đến nay đã tiêm trên 2,1 triệu liều, đạt 86,98% tổng số vaccine đã nhận.
Tỷ lệ mũi 1 đạt 59,23% và mũi 2 đạt 61,54%.

Tiền Giang nhận trên 2,5 triệu liều, đã tiêm trên 1,9 triệu liều, đạt 77,4% tổng số vaccine đã nhận.
Tỷ lệ mũi một trên 1,2 triệu liều đạt 87,9.
Và mũi hai là 654 liều, đạt 44,7 dân số từ 18 tuổi trở lên.

Cũng theo Tuổi Trẻ, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi bí thư các tỉnh ủy.
Thành ủy trong cả nước nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, ngay từ năm 2020, Chính phủ, Bộ Y tế đã nỗ lực tiếp nhận các nguồn vaccine phòng COVID-19.
Để tiêm chủng cho người dân.
Đến hết ngày 13 tháng 11 năm 2021, Bộ Y tế đã phân bổ được 116 triệu liều vaccine tới các địa phương.

Để tăng cường quản lý, sử dụng hiệu quả vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị bí thư các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo Sở Y tế.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng để nhanh chóng đạt được tốc độ bao phủ mũi một.

Tổng hợp và báo cáo số lượng vaccine phòng covid mười chín được cấp từ nguồn Bộ Y tế.
Và các nguồn khác, nguồn do doanh nghiệp viện trợ trực tiếp cho địa phương.
Số vaccine còn tồn và báo cáo nguyên nhân.
Trong trường hợp địa phương không kịp sử dụng và không có nhu cầu sử dụng số vaccine được cấp.
Phải báo cáo kịp thời cho các viện vệ sinh dịch tễ để điều phối đảm bảo sử dụng vaccine hiệu quả.
Địa phương, đơn vị nào nhận vaccine từ nguồn khác không báo cáo Bộ Y tế.
Không kiểm định theo quy định mà tự tổ chức tiêm thì phải chịu trách nhiệm.
Bộ Y tế nêu rõ trong văn bản.
Cũng theo Bộ Y tế, các sở y tế phải đề xuất nhu cầu cần cấp từ nay đến cuối năm.
Để bao phủ đủ mũi cho toàn bộ đối tượng từ 18 tuổi trở lên.

Báo cáo Bộ Y tế trước ngày 20 tháng 11 năm 2021.
Sau ngày 20 tháng 11, địa phương nào không có đề xuất được hiểu là không có nhu cầu.
Bộ Y tế sẽ không cấp vaccine cho địa phương.

Tỷ lệ bao phủ vaccine thấp trên trang cổng thông tin điện tử.
Chiến dịch và các phương tiện thông tin đại chúng.

Đạt trên 88% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Nhóm tiêm đủ hai mũi đạt sấp xỉ 50.

Thì đến nay vẫn còn khoảng 15 triệu liều chưa được sử dụng.

Trong khi từ nay đến hết tháng 12.
Vaccine sẽ còn về nhiều.
Bộ Y tế cũng cho biết.
Trong thời gian qua, đã nhiều lần có văn bản đề nghị các địa phương đẩy mạnh nhanh tiến độ tiêm chủng.
Tuy nhiên, theo thống kê đến ngày 14 tháng 11.
Vẫn còn 9 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine mức dưới 70.
Người từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó có 5 tỉnh có tỷ lệ bao phủ thấp nhất là Sơn La.
Thanh Hóa năm mươi.
Nam Định 58,2.
Nghệ An 60.
Và Cao Bằng sáu mươi ba.
Các nhà khoa học nhận định.
Hai hậu duệ mới của Delta dường như có lợi thế sinh tồn.
Dễ lây lan hơn một chút.
Điều này cho thấy.

Phó giáo sư khoa vi sinh và miễn dịch học, Đại học McGill cho biết.
Thật khó có thể nói giới hạn bao nhiêu.
Chúng sẽ tiếp tục tiến hóa để đạt mức thích nghi cao nhất.
Hai dòng phụ Delta được gọi là AY25 và AY27.
Lần đầu tiên được phát hiện ở Canada vào mùa xuân.
Các trường hợp mới đã xuất hiện ở mọi tỉnh ngoại trừ đảo Prince Edward.
AI25 đang trở thành chủng SARS-CoV-2 lưu hành phổ biến ở Saskatchewan.
AI25 chiếm 31% trong số 1.670 trường hợp được giải trình tự trong 4 tuần gần đây.

Chúng đang phát triển và lan truyền nhanh hơn 5%.
Tỷ lệ này thấp hơn khi so sánh Delta với Alpha.
Lây nhanh hơn 40.
Phó giáo sư Shapiro cho biết.
Đó ít nhiều là những gì chúng tôi đã dự tính.
Virus sẽ lan tràn khi có sự mở cửa trở lại.
Đặc biệt là ở các tỉnh miền Tây vào mùa hè này.
Apun, phó giáo sư về tiến hóa virus Đại học Western cho biết.
Để hiểu về các dòng phụ.

Khi virus tiến hóa ở các khu vực khác nhau trên thế giới.
Thân cây như chủng virus xuất hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc.

Nặng nề bởi chúng khác biệt đáng kể so với chủng ban đầu.
Làm tăng tốc độ lây lan của virus hoặc gây ra bệnh nặng hơn.
Các dòng phụ giống các nhánh cây.
Ông Poon đánh giá.
Chúng ta cần thảo luận về các bộ phận cụ thể của cây.

Mang những đột biến ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng.
Hiện chưa rõ điều gì làm cho các nhánh mới dễ lây truyền hơn một chút.
AI27 có những thay đổi trong protein gai.
Mà virus sử dụng để xâm nhập vào tế bào của con người.
Đột biến tương tự cũng xuất hiện trong AI 4.

Phó giáo sư Poon thông tin.
Vẫn chưa có bằng chứng về hai loại biến thể mới.
Có thể trốn tránh miễn dịch.

Đã xuất hiện ở Canada một thời gian.
Ít nhất từ đầu tháng 4.
Nhưng nhờ sự nỗ lực của người dân.
Bằng cách tiêm phòng và đeo khẩu trang.
Số ca COVID-19 giảm ở hầu hết các vùng.

Hiện tại, con số này giảm xuống còn 2.000 người.
Khi cả các biến thể nhánh của Delta thống trị.

Khả năng tiến hóa của virus phụ thuộc vào số ca lây nhiễm.
Cách tốt nhất để giảm chỉ số này.
Là càng nhiều người được tiêm chủng càng tốt.

Tiêm chủng mũi hai vaccine covid mười chín.
Pháp phát hiện biến thể B1.640 chứa đột biến lạ.
Các chuyên gia Pháp mới đây đã phát hiện.

Và một số quốc gia châu Âu khác.

Trong mẫu bệnh phẩm của 24 trường hợp.
Gồm 18 trẻ em và 6 người lớn.
Tại một ngôi trường ở vùng Britney.
Của nước này hồi tháng 10 vừa qua.
Qua quá trình giải trình tự gen.
Nhóm chuyên gia Pháp nhận thấy.
B1.640 không có ba đột biến tiêu biểu.
Của chủng Delta là E484K.

Lúc này là đột biến nằm ở protein.
Cho phép virus mở khóa tế bào.
Để xâm nhập vào cơ thể.
Giáo sư Cyril Cohen.
Tại Đại học Bar Ireland, Pháp.

Tuy nhiên, các nhà khoa học chưa thể xác định được.
Liệu thay đổi này có khiến virus.
Tăng hay giảm khả năng lây lan hay không.
Qua truy vết, các nhà khoa học nhận định.
biến thể b một sáu trăm bốn mươi
Nhiều khả năng có nguồn gốc từ châu Phi.
Một lần nữa, biến thể này.
Làm dấy lên mối lo ngại về khả năng.
Biến đổi của virus SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh chưa thể đảm bảo cân bằng.
Nguồn cung vaccine ngừa COVID-19 trên thế giới.
Tính đến cuối tháng 10 năm nay.
Nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ đã tiêm phòng.
Cho phần lớn dân số của họ.
Tuy nhiên, tại châu Phi, chỉ khoảng 6% dân số.
Được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Việc cung cấp vaccine cho các nước châu Phi hiện nay vẫn gặp nhiều trở ngại.

Nhiều quốc gia khác như Anh, Thụy Sĩ.
Italy cũng đã ghi nhận những ca.
nhiễm biến thể b một sáu trăm bốn mươi
Song tỷ lệ còn khá thấp.